Quyền hay cái cấp ủy đảng ở đó họ thiếu một cái sự kiên quyết, họ có một cái lợi ích nhóm nào đó trong đó xuất hiện. Và chúng ta sẽ phải ở cái cấp cao hơn hoặc ở các cái cơ quan chức năng sẽ phải tập trung nhiều hơn khi xuất hiện những cái cuộc đấu tranh của người dân kéo dài.
Bác nói là chủ trương một, biện pháp 10, quyết tâm 20. Nhưng biện pháp không đến nơi đến chốn và quyết tâm lại càng, kể cả những người đứng đầu.
Thành ra qua câu chuyện của bác tôi mới thấy này, sự đau xót rất lớn.
Hiện nay thì nó có một cái chuyện là chúng ta cái quyết tâm của từ cái cơ quan hoạch định chính sách của cái cơ quan đảng, cơ quan lãnh đạo.
Có một cái quyết tâm rất cao đã xây dựng một cái hệ thống chính sách gồm các quy định của Đảng, các quy định của nhà nước để tạo điều kiện tốt nhất cái người dân có thể phản ánh, có thể tố cáo các cái hành vi tham nhũng.
Và nó trở thành cái quy định.
Tuy nhiên cái quy định đó có trở thành thực tế cuộc sống hay không?
Thì nó cũng là một cái câu chuyện mà chúng ta.
Luôn luôn phải có một cái thiết chế giám sát, cái thiết chế đánh giá.
Dạ vâng ạ.
Thưa các vị khách mời, thì bên cạnh cái việc mà những người tố cáo tham nhũng, tố cáo những hành vi sai trái được bảo vệ.
Thì theo quy định của pháp luật, họ còn được phải ghi nhận, biểu dương những cái công lao của họ, những cái đóng góp của họ khi mà họ đã tố cáo đúng.
Thưa ông Nguyễn Trung Dật, ông có thể chia sẻ về những cái trải nghiệm thực tế của bản thân về việc này ạ?
Về vấn đề khen thưởng thì cái quyết định 1219 của.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đấy.
Thì ông có biểu dương, có biểu dương.
Nhưng mà tôi nghĩ là nếu như tôi nhá, riêng cá nhân tôi thì tôi cho là biểu dương như thế tôi cho là đã là một cái đáng quý đối với tôi rồi.
Thế thì tôi rất hoan nghênh và tôi rất vui mừng, mà cả gia đình vui mừng về cái việc mà Thủ tướng biểu dương có tinh thần trách nhiệm trong việc đấu tranh chống tiêu cực.
Thế là gia đình phấn khởi lắm, mà chúng tôi cũng thế.
Nhưng mà đấu tranh này thì có phải để mong có bằng khen, giấy khen, huy huân huy chương gì đâu.
Nhưng phải có những cái động viên kịp thời như thế nào.
Thưa ông Phí Ngọc Tuyển, thì ông đánh giá về cái việc mà ghi nhận những công lao của những người tố cáo đúng.
Thì ông đánh giá như thế nào về cái chất lượng cũng như là tình hình thực hiện cái nhiệm vụ này, cái công việc này ạ?
Thực ra thì chúng tôi cũng đã được ban chỉ đạo có giao cho cái nhiệm vụ.
Là xây dựng một cái chính sách để khuyến khích người tố cáo.
Thì trong đó nó có hai hướng.
Một cái hướng là bảo vệ người tố cáo.
Thế còn về khuyến khích thì cũng đã có một thanh tra chính phủ cũng đã được ban hành một cái thông tư.
Phối hợp với lại thông tư liên tịch với lại Bộ Nội vụ là có khen thưởng những người tố cáo.
Có cái thành tích trong việc tố cáo tham nhũng.
Thì đấy.
Là hai hướng.
Thực tế thì trong.
Từ khi mà ban hành cái.
Cái quy định về khen thưởng đối với lại.
Những người mà có thành tích trong công việc tố cáo tham nhũng.
Thì hiện nay qua trao đổi của Ban thi đua khen thưởng Trung ương thì cũng chưa có nhiều.
Lý do thì nó cũng.
Cũng có một vài trường hợp đề xuất.
Nhưng có lẽ là nó cũng.
Có vướng đâu đó trong cái.
Cái hồ sơ.
Cái cơ quan mà làm công tác khen thưởng ấy.
Thì người ta phải căn cứ vào cái bộ hồ sơ đầy đủ của cái người tố cáo.
Cái cơ quan chức năng người ta.
Khi mà người ta làm rõ cái hành vi sai thì người ta chưa kết luận được.
Đó là hành vi tham nhũng.
Cho nên nó cũng không phù hợp.
Nên là cái số khen thưởng nó cũng chưa được nhiều.
Thưa các vị khách mời thì có thể thấy rằng là qua những gì chúng ta vừa mới trao đổi và bàn luận với nhau.
Thì hiện nay khi mà người dân tham gia đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Thì chỉ mới được bảo vệ ở mức cái dừng lại là bảo vệ cái danh tính.
Còn cái việc mà khuyến khích bằng những cái hình thức khen thưởng hay là ghi nhận.
Thì nó cũng đang ở cái mức độ với kết quả khiêm tốn.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Sinh thời thì Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nhấn mạnh đến vai trò của người dân trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Rồi hệ thống những chủ trương đường lối của Đảng cũng đã khẳng định vững chắc điều đó.
Mời quý vị và các đồng chí hãy cùng chương trình điểm lại một số nội dung chính sau đây. Chủ tịch Hồ Chí Minh quan niệm rằng chống tham ô lãng phí là cách mạng, là dân chủ. Sự nghiệp cách mạng do toàn thể quần chúng nhân dân tiến hành dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí
Người chỉ rõ, phong trào chống tham ô lãng phí, quan liêu ắt phải dựa vào lực lượng quần chúng thì mới thành công. Người nói, làm cho quần chúng khinh ghét tệ tham ô, lãng phí, quan liêu.
Biến hàng trăm, hàng triệu con mắt, lỗ tai cảnh giác của quần chúng.
Thành những ngọn đèn pha soi sáng khắp mọi nơi.
Không để cho tệ tham ô, lãng phí, quan liêu còn chỗ ẩn nấp.
Chống tham ô tham nhũng như vậy đó là phải có lãnh đạo.
Phải có đảng lãnh đạo, phải có sự lãnh đạo chặt chẽ.
Phải có cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Và tôi rất đặc biệt lưu ý là Bác nói nhiều đến vai trò của nhân dân.
Nó là thể hiện cái tinh thần dân chủ.
Phải đưa toàn dân vào cái cuộc chiến chống tham ô tham nhũng đó.
ngay từ nghị quyết số mười bốn của bộ chính trị năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Về lãnh đạo cuộc đấu tranh chống tham nhũng.
cũng đã đề cập đến các đoàn thể quần chúng.
Phải có kế hoạch giáo dục, động viên và tổ chức cho nhân dân.
Tham gia tích cực đấu tranh chống tham nhũng.
Hội nghị lần thứ 3 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10.
Đã đề ra nghị quyết về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Đây là nghị quyết đầu tiên của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đề cập một cách toàn diện tập trung về công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Theo đó, một trong 10 giải pháp nghị quyết chỉ ra.
Đó là tăng cường giám sát của nhân dân và cơ quan dân cử.
Và tư tưởng đó cũng đã được khẳng định trong những nhiệm kỳ đại hội tiếp sau.
Thể hiện chủ trương nhất quán của Đảng ta.
Trong việc phát huy vai trò người dân trong cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Vâng, thưa các vị khách mời thì có thể khẳng định vai trò to lớn của nhân dân.
Trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Thế nhưng mà nhìn lại hệ thống những cái chủ trương của Đảng.
Theo các vị khách mời đánh giá.
Thì nhân dân có thể xem là có vai trò chủ thể trong cuộc đấu tranh này không ạ?
Thì nói về lý luận thì nó cách mạng có hai yếu tố.
Yếu tố thứ nhất là đường lối lãnh đạo của Đảng đúng.
Nhưng đường lối đó nếu không có dân thì như vậy không được.
Thành ra dân chính là cái người quyết định cái thành bại của một cuộc cách mạng.
Có đường lối đúng.
Thành tôi chỉ nghĩ rằng trong phòng chống tham nhũng thế.
Tức là chủ trương của Đảng đã có.
Ngày càng hoàn thiện.
Thì cái người quyết định bây giờ chính là dân.
Thì chúng ta thì nói là người đưa thuyền thì cũng là dân.
Mà người lật thuyền cũng là dân.
Tức là người dân sẽ quyết định. Quyết định.
Vì chúng ta đang xây dựng một cái nhà nước là của dân, do dân, vì dân.
Như vậy chúng ta nhìn thấy đây.
Chúng ta thấy là cái vai trò của người dân rõ ràng là người chủ rồi.
Người dân có thể quyết định tất cả những cái vấn đề, không riêng gì câu chuyện chống tham.
Đối với chống tham nhũng thì người dân càng đóng một vai trò quan trọng.
Trong cái chính sách của Đảng và Nhà nước hiện nay.
Vậy thì thưa ông Nguyễn Trung Giật, thì ông nghĩ như thế nào về cái việc mà.
Người dân là chủ thể của công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng trên thực tế hiện nay ạ?
Tôi nghĩ cái vị trí của người dân thì thế này.
Là người dân là trăm tai nghìn mắt.
Cho nên người ta phát hiện và nắm bắt cái tình hình ở địa phương.
Rất là nhạy bén.
Thế nhưng làm thế nào để phát huy được của người ta?
Bây giờ người ta không dám.
Tiếc rằng cái sức mạnh của dân đó chưa được, tức là cấp ủy và chính quyền một số địa phương, tức là phát huy.
Do rằng tức là có ngại về yếu tố này hay yếu tố khác.
Sợ rằng nó quá đà.
Thành ở một số nơi thì cái quyền làm chủ của dân vẫn còn bị hạn chế.
Thưa ý kiến của ba vị khách mời.
Thì yếu tố nào sẽ được xem là yếu tố căn cốt để người dân phát huy được vai trò của mình, thực sự trở thành chủ thể trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng ạ?
Ở đây cũng có thể nói như thế này.
Ở mỗi một cấp đều có cả hệ thống chính trị.
Mà tại sao người dân lại phải đơn độc như vậy?
Người dân nếu là một cựu chiến binh thì có tổ chức cựu chiến binh.
Nếu là người nông dân có hội nông dân.
Hay nếu là phụ nữ có hội phụ nữ.
Nhưng các cái hội đấy hình như cũng chưa phát huy được.
Trong một cái đề án gần đây của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam có cái đóng vai trò rất quan trọng trong cái công tác phòng chống tham nhũng.
Ngoài cái việc tổ chức tuyên truyền.
Ngoài cái việc là chỉ đạo các cái tổ chức trực thuộc là giám sát.
Thì có một cái vai trò.
Là thay mặt tiếng nói của những thành viên để phản ánh lên.
Và đấy chính là cái áp lực chính trị rất mạnh để yêu cầu các cấp ủy Đảng, cấp chính quyền ở nơi đó.
Tôi thì phải nói là có một cái thứ, một cái mà để tránh cho người dân phải đỡ đơn độc trong cái công cuộc chống tham nhũng.
Thì các cái tổ chức.
Xã hội thuộc cái Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cần phải có một cái hoạt động tích cực hơn và có tiếng nói độc lập hơn trong mỗi cấp ủy Đảng của mình.
Để giúp cho cái việc là tổ chức tiếng nói của người dân không thành đơn lẻ nữa.
Và khi đã không thành đơn lẻ thì nó cũng sẽ không bị kéo dài.
Càng ngày cái dân chủ được phát huy thì vai trò của dân trong phòng chống tham nhũng ngày càng quan trọng.
Nếu như năm 98 thì chỉ có quy chế dân chủ, dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Thì báo cáo, tức là sau nhiều lần chúng tôi đề nghị kỳ này báo cáo chính trị Đại hội 13 thêm cái dân giám sát và dân hưởng thụ.
Mà cái hưởng thụ đó nó lại càng kích thích dân họ phát huy dân chủ.
Tôi chỉ yêu cầu thế này, có cơ chế.
Nhưng kỳ này phải hoàn chỉnh cái cơ chế đó.
Để tất cả dân người ta yên tâm như ông Nhật vừa nói.
Yên tâm để họ chống, họ phòng và chống.
Dạ vâng ạ, như vậy thì việc đặt ra trước mắt đây là phải hoàn thiện cơ chế trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng ạ.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Để người dân phát huy được vai trò của mình, thực sự trở thành chủ thể trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Thì có lẽ không thể không nhắc đến vai trò của người đứng đầu tại mỗi cơ quan đơn vị.
Thế nhưng thực tế ở nhiều địa phương, người đứng đầu chưa thực sự chú trọng và quan tâm.
Đúng mức đến việc này? Mời quý vị và các đồng chí hãy cùng chúng tôi tiếp tục theo dõi những ghi nhận sau đây.
Huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Sự việc đền bù nhầm ở công trình thủy lợi Đắc Đờ Rồ đã gây nên sự bức xúc phẫn nộ trong quần chúng nhân dân.
Khi những người không có đất đền bù lại được nhận hàng trăm triệu, thậm chí hàng tỷ đồng.
Trong khi có những người bị thiệt hại lại không được nhận bất kỳ khoản hỗ trợ nào.
Trước sự bất minh đó, người dân nơi đây đã đứng lên.
Tố cáo những sai phạm của cấp ủy chính quyền địa phương trong quá trình lập phương án đền bù hỗ trợ công trình thủy lợi Đắc Đrô.
Hệ quả dành cho những người đã đứng lên tố cáo sai phạm là sự dọa dẫm, uy hiếp từ kẻ lạ.
Cuộc sống của họ bị đảo lộn hoàn toàn.
Tuy nhiên, điều đáng nói ở đây là dù có bị nguy hiểm, có rình rập, nhưng người tố cáo chưa từng được bảo vệ bởi các cơ quan chức năng.
Cái việc mà tôi tố cáo từ năm 2011 đến nay.
Huyện cũng không trả lời và tỉnh không trả lời.
Nhưng mà vẫn tiếp tục thưa nói là những cái số điện thoại gọi lại đe dọa gia đình nhà tôi rất là nhiều lần.
Nói là thuê xã hội đen và đi đường ban ngày là tông xe để cho tôi chết.
Trong khi mà tôi phát hiện ra vì tôi vào giống như tôi vào đấu tranh đấy là có gì.
Sau đó là có nhiều cái số điện thoại điện đến.
Nên là tôi có rút lời đi.
Rút lời đi thì còn đỡ, nếu mà không rút lời là hậu quả sẽ khôn lường.
Hai vợ chồng tôi đi vắng thì là nó ở nhà là ném ba cục đá trên mái tôn.
Vì găm cái dao được trước cửa nữa.
Nó đe dọa nhiều lắm.
Về cái đe dọa thì hiện nay Ủy ban huyện là chưa nhận được cái việc đe dọa.
Nếu mà có cái việc đe dọa đó thì Ủy ban huyện sẽ chỉ đạo cơ quan chức năng xử lý theo thẩm quyền.
Nhìn lại những vụ việc chống tham nhũng thời gian qua.
Như sự việc của lão.
Nông Phạm Tấn Lực, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Mà ông nhiều lần bị khủng bố tinh thần, bị đánh thừa sống thiếu chết và phải nhập viện cả tuần trời.
Vậy câu hỏi đặt ra ở đây là các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là người đứng đầu các cơ quan đơn vị ở đâu, làm gì khi người dân bị đe dọa?
Thưa các vị khách mời, thì như chúng tôi đã vừa mới phản ánh.
Khi người dân bị đe dọa uy hiếp vì tố cáo tham nhũng thì các cơ quan chức năng, đặc biệt là người đứng đầu lại cho hay rằng là chưa nhận được thông tin.
Rồi thậm chí khi người dân bị đánh đến thương tích, họ cũng không nhận được bất cứ một cái sự bảo vệ nào.
Vậy thì thưa các vị khách mời, ở đây có điều gì đáng bàn về trách nhiệm của những người đứng đầu tại các cơ quan đơn vị?
Trong cái hệ thống chúng ta có thiết kế các cơ quan chức năng, cái nhiệm vụ của các cơ quan chức năng.
Tuy nhiên khi sự việc xảy ra.
Thì có rất nhiều người thông tin ra công chúng báo chí hay nói những cái thông tin mà không biết.
Thì chúng ta phải nói ngay là cái chỗ đó là không có làm thực hiện đúng cái trách nhiệm của mình.
Vì trách nhiệm của cơ quan quản lý là tự mình phải thu thập tài liệu chứ không phải chờ cái chỗ báo cáo.
Ta lấy nhiều trường hợp mà cứ trả lời báo chí thì chúng tôi chưa nhận được báo cáo.
Tại sao lại phải chạy báo cáo?
Nhiệm vụ của anh ở cái khu vực đấy là anh phải thu thập thông tin, anh phải chủ động nắm thông tin.
Thì đây là một cái câu chuyện chúng ta sẽ phải bàn đến cái chức năng, nhiệm vụ cho mỗi một cái cơ quan nó rành mạch cụ thể hơn.
Ở một số nơi, qua kinh nghiệm mà tôi biết ấy, thành tích thì cá nhân hay nhận, còn khuyết điểm thì đổ cho tập thể hoặc là chưa tập thể.
Đấy, các đồng chí theo dõi xong chúng mình thấy.
Thành tích thì viết rất nhiều.
Nhưng mà khuyết điểm biết tí thôi.
Đấy là cái tâm trạng ở không ít cán bộ chủ chốt hiện nay.
Ý thứ nhất.
Ý thứ hai thế này, cái hành chính quan liêu trong một bộ phận cán bộ của chúng ta hiện nay, kể cả cán bộ trẻ, nhất là cán bộ trẻ.
Tôi phải nói đấy là không sâu sát với dân.
chứ bây giờ nó xảy ra ngay ở hồ chí minh
Nó xảy ra ngay ở huyện.
Mình mà nói là tôi không biết thì không thể chấp nhận được.
Tôi thấy cái người đứng đầu trong cái việc này.
Tôi nói là bản thân anh.
Trước tiên là phải gương mẫu.
Tôi đơn cử như tôi nhá.
Ban thường vụ đến tận nhà yêu cầu đồng chí nhận cho một suất đất.
Như vậy thì có phải là hiện nay chúng ta chưa thực sự có những cái chế tài đủ mạnh để có thể ràng buộc trách nhiệm của người đứng đầu trong cái việc thực thi công việc này?
việc này việc mà phát huy cái vai trò của người dân
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng ạ.
Hiện nay chúng ta là có một cái vấn đề.
Cái chế tài. Cái chế tài là chỉ ra.
Đánh giá, để nhận xét.
Ví dụ như sau một nhiệm kỳ.
Chúng ta chưa có đánh giá.
Một cái người anh cán bộ này trong cái nhiệm kỳ này.
Giải quyết được cái việc gì.
Anh đã sử dụng bao nhiêu nguồn lực.
Của đất nước, anh làm được cái việc gì?
Chúng ta chưa đánh giá cái sát cái việc đấy.
Chúng ta đánh giá cán bộ.
Cũng có chỗ nó chưa sát như vậy.
Đấy là một cái.
Mặc dù là.
Các cái ý kiến, các cái chỉ đạo.
Của cấp cao thì rất sát.
Khi mà xây dựng cái chỉ thị 10.
Thì Thủ tướng rất nhấn mạnh.
Cái câu chuyện là.
Lấy cái đánh giá của người dân.
Đối với các cơ quan nhà nước.
Đấy là một trong những cái mà.
Sát, nhưng mà chúng ta phải.
Siết chặt ở cái khâu cán bộ này.
Chúng ta phải đánh giá cái công cán bộ.
Bằng một cái thiết chế.
Đánh giá trách nhiệm.
Tôi thấy là chế tài.
Mình có, nhưng mà.
Thực hiện chế tài thì không.
Đến nơi đến chốn, hay nói như.
Bác Hồ là cái quyết tâm.
Của toàn đảng.
Toàn dân chưa đến mức.
Mà ngăn chặn.
Để đẩy lùi cái này.
Bác nói là.
Chủ trương 1, biện pháp 10.
Quyết tâm về 20.
Thì hầu như cái quyết tâm.
Của cả hệ thống chính trị của chúng ta.
Tức là chưa đến.
Mức để tức là.
Đẩy lùi nó.
Tôi không nghĩ là nhất thiết cái chế tài.
Phải là bắt, phải là tù tội.
Phải là nó kỷ luật.
Mà còn có một cái chế tài.
Có nên để anh ta làm tiếp hay không?
Nó phải rõ ràng.
Và cái tiêu chí nó phải được đánh giá.
Một cách khách quan.
Dân chủ và tự.
Nhiều cơ quan chứ không nên đánh do.
Một trung tâm nào đánh giá.
Thưa ý kiến của ba vị khách mời.
Thì yếu tố nào sẽ được xem là yếu tố căn cốt?
Để có thể phát huy được vai trò của người.
Đứng đầu trong cái việc mà khuyến khích.
Và bảo vệ người dân đấu tranh chống tham nhũng ạ.
Tìm những con người trong di chúc bác thôi.
Phải là những người cần kiệm.
Liêm chính, chí công.
Mà chọn cái người đứng đầu được như thế.
Nhưng mà bây giờ mình khổ cái là.
Không ít nơi lại chọn sai.
Cứ dựa vào quy trình thôi.
Nhưng mà không không.
Thấy trách nhiệm của cá nhân mình.
Tôi cũng nhất trí.
Với ý kiến của bác Giật và ý kiến của Trúc là.
Đầu tiên là chọn người.
Chọn được người có đầy đủ những cái yếu tố.
Theo cái tiêu chuẩn.
Nhưng quá trình giám sát cái quá trình sử dụng.
Là cái thứ hai.
Và cái đánh giá cuối cùng.
Nếu như anh ta đã không đáp ứng.
Những cái tiêu chuẩn căn cốt.
Thiếu cái lòng trung thực.
Thì có lẽ cũng.

Chứ không phải cứ duy trì mãi anh ta.
Ở trong cái bộ máy.
Nay chuyển chỗ này mai chuyển chỗ khác thì.
Rồi năm tháng nó lại trôi đi.
Rồi cái sự việc nó lại.
Bản chất con người rất khó mà thay đổi được.
Như vậy thì có thể thấy rằng là.
Phải chọn được.
Người đứng đầu xứng đáng.
Cùng với đó là xây dựng một cái thiết chế đánh giá trách nhiệm của người đứng đầu.
Và kiên quyết xử lý những cái trường hợp vi phạm.

Những cái giải pháp, là những cái yếu tố căn cốt.
Để có thể nêu cao trách nhiệm của người đứng đầu.
Trong cái việc mà khuyến khích và bảo vệ.
Người dân đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Thưa các đồng chí.
Thưa quý vị và các bạn.
Khi người dân dũng cảm đứng lên tố cáo sai phạm.
Và kiên trì đấu tranh với những hành vi tiêu cực tham nhũng.
Thì điều họ mong muốn không phải là một tấm giấy khen.
Hay là những khoản tiền thưởng.
Mà hơn hết, họ đang đấu tranh cho lẽ phải.
Cho sự minh bạch và công bằng.
Chúng ta hiện nay đa phần vì tâm lý sợ hãi.
Sợ bị trả thù.
Sợ liên lụy, sợ trách nhiệm.
Khi tố cáo những hành vi sai trái.
Mà luôn ở trong cái trạng thái né tránh và cam chịu.
Vậy nên với những người dũng cảm như vậy.
Không thể để họ mãi là những người đơn độc.
Việc phát huy vai trò của người dân.
Đưa người dân trở thành chủ thể.
Trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Sẽ là một yếu tố quan trọng bổ sung thêm sức mạnh.
Cho công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Mà Đảng và Nhà nước đang quyết liệt triển khai.
Và để làm được điều đó.
Thì cần hơn hết sự gương mẫu.
Quyết liệt từ những người đứng đầu.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của các vị khách mời.
Trong chương trình ngày hôm nay.